Tổng cục Thống kê vừa công bố chỉ số sản xuất ngành công nghiệp tháng 4 ước tính tăng 7,4% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó ngành khai khoáng giảm 5,6%, công nghiệp chế biến chế tạo tăng 11,1%, sản xuất và phân phối điện tăng 9,9.
Cung cấp nước và xử lý rác thải, nước thải tăng 6,5.
Tính chung 4 tháng đầu năm, chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp tăng 5,1% so với cùng kỳ năm trước.
Thấp hơn nhiều so với mức tăng của cùng kỳ năm 2016, nhưng cao hơn mức tăng 4,2% của quý I năm nay.
Trong các ngành công nghiệp, ngành chế biến, chế tạo tăng 9,2%, ngành sản xuất và phân phối điện tăng 9.
9,3%, ngành cung cấp nước và xử lý rác thải, nước thải tăng 6,3%, ngành khai khoáng giảm 9,7%.
Một số ngành có chỉ số sản xuất 4 tháng đầu năm tăng cao so với cùng kỳ năm trước là sản xuất kim loại.
Sản xuất các sản phẩm từ kim loại đúc sẵn, trừ máy móc thiết bị.
Dệt, sản xuất xe có động cơ. Một số ngành có mức tăng thấp là sản xuất chế biến thực phẩm, sản xuất thuốc.
Hóa dược và dược liệu, sản xuất sản phẩm điện tử, máy vi tính.
Một số địa phương có quy mô công nghiệp lớn là Hải Phòng tăng 20,4%, Thái Nguyên tăng 17,7%, Đà Nẵng tăng 12,1%, Hải Dương tăng 9%.